Thưa quý vị, trong những ngày đầu năm, khu di tích lịch sử văn hóa Đền Trần, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đón hàng nghìn lượt khách đi lễ du xuân.
Sau vài năm bị gián đoạn vì dịch bệnh COVID-19, lễ khai ấn đền Trần được tổ chức trở lại đúng vào dịp Xuân Quý Mão 2023 này, khiến không khí tại khu di tích ngày càng thêm náo nức, vui tươi.
Theo ghi nhận của phóng viên, ngay từ đầu phố nơi dẫn vào đền Trần, từng dòng người đã tấp nập, ai ai cũng háo hức du xuân để dâng lễ cầu may, cầu tài.
Được biết không chỉ trong những ngày diễn ra lễ hội đền Trần mà ngay từ ngày mùng 1 Tết, hàng nghìn người dân đã về đây để đi lễ đầu năm.
Đối với người dân Việt Nam nói chung và Nam Định nói riêng, đây là một nét văn hóa tâm linh không thể thiếu mỗi khi Tết đến xuân về.
Mình từ Bắc Giang về đây.
Thì là mình cũng thấy về là trước tiên là về phải đi qua đền Trần để lễ đã, tạ lễ đấy là thành tâm.
Và không khí ở đây rất là đầm ấm và rất là nhộn nhịp, cảm thấy là quốc thái dân an đến đây là thật sự là tuyệt vời.
Hết Covid là tuyệt vời rồi mọi người ạ.
Mình đến với đền Trần rất là nhiều lần và năm nào cũng như thế.
Đấy là một thói quen và là một cái điều rất là duy tâm.
Mình đến đền Trần thì mình chỉ xin sức khỏe và sự bình an thôi.
Ngoài khu vực đền Trần, người dân còn đi lễ tại khu vực chùa Tháp với tháp cổ Phổ Minh và khu vực tượng đài Đức Thánh Trần tại Hồ Vị Hoàng.
Nên những khu vực này cũng luôn tấp nập du khách và Phật tử thập phương.
Bên cạnh đó, lễ hội đền Trần còn tổ chức các hoạt động hội truyền thống như múa lân, rồng, hát chèo, chầu văn, múa rối nước, chọi gà, đấu vật, biểu diễn võ thuật.
Nhằm mang đến cho người dân và du khách những ngày du xuân vui tươi và an toàn.
Ủy ban nhân dân.
Thành phố đã xây dựng kế hoạch để tổ chức trở lại lễ hội với đầy đủ các nội dung về phần lễ và phần hội.
Theo như đề án đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Mặc dù lượng khách đổ về đông, nhưng ban quản lý cùng với chính quyền địa phương, công an tỉnh Nam Định đã làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra tình trạng trộm cắp móc túi, treo kéo khách, sẵn sàng làm nhiệm vụ phân luồng giao thông, phòng chống cháy nổ.
Bên cạnh đó, công tác về y tế, vệ sinh thực phẩm cũng được chú trọng để lễ hội diễn ra vui tươi, an toàn nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu tín ngưỡng của nhân dân và du khách thập phương.

phòng chống cháy nổ treo kéo khách sẵn sàng làm nhiệm vụ phân luồng giao thông phòng chống cháy nổ
Theo ban tổ chức, thời gian quản lý lễ hội đền Trần từ ngày 22 tháng 1 đến ngày 19 tháng 2, tức từ mùng 1 đến 29 tháng Giêng.
Thời gian tổ chức lễ hội từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 6 tháng 2, tức từ ngày 11 đến ngày 16 tháng Giêng.
Dự kiến trong khoảng thời gian này, lễ hội đền Trần sẽ đón hàng vạn du khách từ mọi miền Tổ quốc về chiêm bái, du.